Sau khi Nga bắt đầu chiến dịch đặc biệt nhằm phi quân sự hóa Ukraine.
EU đã thông qua 5 gói trừng phạt đối với các cá nhân, tổ chức, lĩnh vực tài chính và lĩnh vực năng lượng của Nga.
Mới đây nhất, ngày 4 tháng 5, Chủ tịch Ủy ban châu Âu đã đề xuất 27 nước thành viên sớm áp đặt gói trừng phạt thứ 6 với Nga.
Trong đó có lệnh cấm nhập khẩu dầu thô và các sản phẩm tinh chế từ dầu mỏ của Nga trong vòng từ 6 đến 8 tháng.
Chúng tôi đang tìm cách giảm sự phụ thuộc vào dầu của Nga.
Điều này sẽ không dễ dàng vì một số quốc gia thành viên đang phụ thuộc mạnh mẽ vào dầu của Nga.
Nhưng đơn giản là chúng ta phải làm điều đó. Vì vậy, hôm nay chúng tôi đề xuất cấm nhập khẩu tất cả dầu từ Nga.
Trong gói trừng phạt thứ năm, châu Âu đã lần đầu đạt được sự đồng thuận về việc trừng phạt Nga trong lĩnh vực năng lượng.
Tuy nhiên, biện pháp này mang tính tượng trưng hơn là thực chất.
Bởi lệnh cấm này chỉ tác động tới lượng than đá trị giá khoảng 4 tỷ euro mà Nga xuất sang EU.
Còn lần này, việc cắt nguồn cung dầu mỏ của Nga không phải là vấn đề đơn giản đối với 27 nước thành viên EU.
Chúng tôi phụ thuộc vào đường ống dẫn dầu từ Nga. Chúng tôi phản đối đề xuất của EU.
Điều này không khác gì một quả bom nguyên tử nhắm vào nền kinh tế của Hungary.
Chúng tôi đang hành động rất tích cực ở các cấp độ khác nhau và đang cố gắng đảm bảo rằng có thể nhận được sự trì hoãn trong 2 hoặc 3 năm.
Và sau đó, tất nhiên, chúng tôi sẽ sẵn sàng ủng hộ gói trừng phạt này.
Trước chiến sự ở Ukraine, Nga là nước xuất khẩu dầu thô lớn thứ ba thế giới với sản lượng khoảng 7 triệu thùng dầu mỗi ngày.
Chiếm khoảng 12% nguồn cung toàn cầu. Đáng nói hơn, khoảng 50% xuất khẩu dầu của Nga là sang các nước châu Âu.
Châu Âu phụ thuộc rất lớn vào nguồn cung nhiên liệu của Nga, với gần 40% lượng khí đốt tự nhiên và 25.